Qua phản ánh của báo Nhân dân về tình trạng phá rừng tại Đắk Lắk, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa có yêu cầu xử lý nghiêm tình trạng chặt phá rừng, khai thác gỗ trái phép ở các tỉnh Tây Nguyên.
Văn phòng Chính phủ đã gửi công văn số 3974 đến Bộ Công an, Ủy ban Nhân dân các tỉnh Kon Tum, Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng.
Công văn nêu rõ, Thủ tướng Chính phủ có ý kiến chỉ đạo giao Bộ Công an chủ trì phối hợp với các cơ quan chức năng điều tra xử lý nghiêm tình trạng chặt phá rừng, khai thác gỗ trái phép ở các tỉnh Tây Nguyên, yêu cầu Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh Tây Nguyên chỉ đạo các cơ quan chức năng của tỉnh kiểm điểm, xem xét trách nhiệm của các ban quản lý rừng phòng hộ, ban quản lý rừng đặc dụng, các công ty nông, lâm nghiệp vi phạm pháp luật về chặt phá, khai thác và vận chuyển gỗ, lâm sản.